Trong tình huống trên vẫn cố tình vi phạm và gây ra hậu quả rất đáng tiếc. Trước thông tin người dân đổ xô đi học lái xe và nhiều trung tâm đào tạo sát hạch lái xe tăng phí học lái xe ô tô.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, học phí đào tạo lái xe vẫn đang được thực hiện theo thông tư liên tịch giữa Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải.
Bên cạnh đó, Tổng cục Đường bộ cũng khẳng định hiện nhà nước không quản lý về giá đào tạo lái xe mà giao cho các cơ sở đào tạo tự xây dựng mức giá.
Sau đó công bố công khai và báo cáo cơ quan quản lý.
Còn theo đại diện một số trung tâm đào tạo sát hạch lái xe cho biết, trước đây nhiều trung tâm vì cạnh tranh nên chỉ đưa ra mức giá từ 3 đến 4 triệu đồng cho khóa đào tạo bằng B2.
Đến nay mức học phí được điều chỉnh về giá trị thật theo yêu cầu đầu tư và quản lý, chứ không phải tăng giá.
Và mức học phí từ 10 đến 15 triệu đồng cũng là phù hợp.
Tuy nhiên, liên quan tới vấn đề này, Tổng cục Đường bộ yêu cầu các sở giao thông vận tải phối hợp với cơ quan tài chính.
Cơ quan quản lý dạy nghề cung cấp, kiểm tra và yêu cầu làm rõ căn cứ xây dựng đối với các cơ sở đào tạo lái xe có báo cáo mức thu học phí điều chỉnh đột biến.